Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 6 tháng 12, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ trì họp thường trực chính phủ với một số bộ ngành về chính sách kinh tế vĩ mô, tài khóa tiền tệ.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, mặc dù phải đối mặt.
Với nhiều khó khăn thách thức, nhất là áp lực từ bối cảnh thế giới, nhưng nhờ sự lãnh đạo của Đảng.
Trực tiếp thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sự giám sát đồng hành của Quốc hội, sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự chung sức đồng lòng của cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân cả nước, sự hỗ trợ giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Nền kinh tế tiếp tục duy trì đà phục hồi tích cực, đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nhìn lại tình hình 11 tháng qua, Thủ tướng nhấn mạnh tình hình thế giới tiếp tục biến động rất.
Phức tạp, khó lường, kinh tế thế giới gặp nhiều khó khăn hơn, một số nền kinh tế lớn có dấu hiệu.
Suy thoái, lạm phát toàn cầu vẫn ở mức cao, lãi suất và sự giảm giá tiền tệ ở nhiều quốc gia.
Tiếp tục gia tăng. Trong nước, sau 2 năm phòng chống dịch COVID-19, sức khỏe của nền kinh tế bị.
Bào mòn, trong khi phải đối phó với các cú sốc từ bên ngoài và thực hiện chấn chỉnh lại hoạt động.
Của một số thị trường như chứng khoán, bất động sản, trái phiếu doanh nghiệp.
Để các thị trường này hoạt động công khai, minh bạch, lành mạnh, an toàn, bền vững.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã tập trung điều hành, chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Nắm chắc tình hình, cụ thể hóa, triển khai các nhiệm vụ giải pháp đã đề ra, tập trung xử lý.
Các vấn đề lớn mới phát sinh nhằm tháo gỡ khó khăn của nền kinh tế, theo dõi chặt chẽ tình hình.
Doanh nghiệp, lao động, việc làm, chủ động có giải pháp hỗ trợ kịp thời, thực hiện tốt các chính sách.
An sinh xã hội, cải thiện đời sống nhân dân. Nhờ đó tình hình ổn định trở lại, các thị trường.
Có tín hiệu tích cực, một số vấn đề đột xuất nảy sinh được xử lý chắc chắn, hiện tượng thiếu.
Thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế được khắc phục, hoạt động kinh doanh xăng dầu bình thường trở lại.
Đặc biệt, tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng.
Đảm bảo các cân đối lớn. Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo chính phủ và các bộ ngành rà soát, đánh giá.
Lại việc thực hiện các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, nhất là rà soát những mặt được.
Chưa được của các giải pháp đang thực hiện, phân tích dự báo tình hình, đề xuất các nhiệm vụ.
Giải pháp để chỉ đạo nước rút hoàn thành các nhiệm vụ về đích năm 2022 an toàn.
Hiệu quả và chuẩn bị điều kiện thực hiện các nhiệm vụ năm 2023. Thủ tướng nhấn mạnh.
Càng khó khăn, phức tạp càng phải đoàn kết, thống nhất, phát huy dân chủ.
Bản lĩnh, linh hoạt, phối hợp nhịp nhàng để đạt hiệu quả cao.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn các công ty thành viên.
Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN USGBC đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, trong 2 năm qua, mặc dù tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, hai bên vẫn duy trì tiếp xúc, làm việc, trao đổi theo các hình thức linh hoạt.
Nhằm phát huy tối đa tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị USABC và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Tiếp tục làm cầu nối giữa chính phủ với chính phủ, doanh nghiệp với doanh nghiệp, góp phần giúp hai bên tìm hiểu.
Mong muốn và nhu cầu của nhau để phối hợp thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, quốc phòng an ninh.
Giữa hai nước trên cơ sở phù hợp với năng lực của mỗi bên, thúc đẩy hợp tác giữa các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Với Bộ Công an Việt Nam trên lĩnh vực công nghiệp an ninh, trong đó có các phương tiện kỹ thuật phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ và các sản phẩm công nghệ cao, tăng cường hợp tác thông tư trong lĩnh vực an ninh mạng.
Với các doanh nghiệp Hoa Kỳ có thế mạnh, thông qua hợp tác đào tạo chuyên gia an ninh mạng đạt trình độ quốc tế.
Đội ngũ chuyên gia phát triển công nghệ, sản phẩm an ninh mạng, chia sẻ chuyển giao các công nghệ, giải pháp kỹ thuật.
Phát hiện, cảnh báo, phòng chống tấn công mạng, bảo mật dữ liệu.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn USABC kết nối doanh nghiệp chuyên ngành về lĩnh vực này để tổ chức hội thảo.
Nhằm trao đổi cụ thể về khả năng thúc đẩy hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với Bộ Công an trong lĩnh vực chuyên ngành.
Và mua sắm sản phẩm chất lượng cao.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn.
Ông Michael Michalak, Phó Chủ tịch cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN bày tỏ buổi làm việc ngày hôm nay.
Sẽ là cơ hội để hai bên trao đổi về những nội dung cùng quan tâm.
Từ đó góp phần đưa quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung và quan hệ hợp tác trên lĩnh vực kinh tế.
Thương mại, đầu tư giữa hai nước nói riêng tiếp tục phát triển, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, nghiêm túc thực hiện kế hoạch cao điểm 90 ngày đêm.
Triển khai các giải pháp bảo đảm hoàn thành những chỉ tiêu phục vụ triển khai quy định của luật cư trú năm 2020.
về việc sổ hộ khẩu sổ tạm trú hết giá trị sử dụng sau ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai

công an tỉnh yên bình hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội
Bái với quyết tâm chính trị cao nhất đang nỗ lực hết mình với nhiều cách làm hay, sáng tạo.
Bảo đảm thực hiện thắng lợi kế hoạch đã đề ra.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Bà Lương Thị Tuyển năm nay đã 91 tuổi, bị liệt gần 20 năm.
Điều kiện sức khỏe cũng không được tốt nên nhiều lần muốn làm căn cước công dân mà chưa thực hiện được.
Biết được hoàn cảnh của bà, lực lượng công an phường Nguyễn Phúc đã cử cán bộ chiến sĩ đến tận nhà đưa đón.
Và hỗ trợ bà hoàn thiện các thủ tục để được cấp căn cước công dân và xác thực tài khoản định danh điện tử. Thực ra mà nói là bà tôi bị bệnh não mà liệt cách đây là 20 năm rồi. Thế gia đình mấy lần định đưa.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng nhân khẩu.
Bất kể thời gian, chỉ cần nắm được thông tin có công dân chưa được cấp căn cước công dân.
Là lực lượng công an tỉnh Yên Bái lại có mặt để tuyên truyền, vận động người dân.
Đến làm thủ tục cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời, cử cán bộ chiến sĩ cùng với phương tiện hỗ trợ đưa đón đối với những trường hợp có hoàn cảnh khó khăn.
Ban chỉ huy công an phường cũng đã thống nhất chỉ đạo cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực.
Tăng cường các biện pháp sàng lọc.
Soát đối tượng các trường hợp công dân mà chưa làm căn cước hoặc là đã làm nhưng mà bị sai số thì phải cần chỉnh sửa.
Còn đối với các trường hợp mà già yếu neo đơn, bệnh tật mà không đi làm căn cước công dân được.
Chúng tôi cũng cử cán bộ là vận động và xuống tận nhà đưa đón.
Chúng tôi làm theo cái lịch thì là cứ 3 đến 4 ngày, 3 đến 4 ngày và làm thâu đêm.
Làm đến khi mà hết công dân thì thôi.
Là tỉnh.
Miền núi có tới 30 dân tộc cùng chung sống.
Đời sống người dân còn nhiều khó khăn, giao thông lại bị chia cắt, trình độ nhận thức của người dân cũng không đồng đều.
Đây là những thách thức rất lớn đối với lực lượng công an trong triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Vì vậy, ngoài sự quyết liệt trong chỉ đạo triển khai thực hiện, Công an tỉnh Yên Bái cũng đã gắn trách nhiệm.
Của người đứng đầu công an các đơn vị địa phương trong đảm bảo hoàn thành 100% các chỉ tiêu được giao.
Để hoàn thành các cái nội dung này thì chúng tôi bám sát cái chỉ tiêu mà Cục Cảnh sát Quản lý hành chính về trật tự xã hội Bộ Công an giao.
Trên cơ sở đó thì giao các cái chỉ tiêu cụ thể cho từng đơn vị và hàng tuần đôn đốc quyết liệt có văn bản ghi nhận cái kết quả triển khai của từng đơn vị.
Trên cơ sở đó thì đôn đốc các đơn vị triển khai thực hiện để đảm bảo hoàn thành theo cái tiến độ đề ra.
Với sự nỗ lực, cố gắng của cán bộ chiến sĩ công an trong toàn tỉnh, sau gần 2 tháng thực hiện, Công an tỉnh Yên Bái đã hoàn thành cấp căn cước công dân cho trên 11.500 trường hợp.
Và cấp tài khoản định danh điện tử cho hơn 63.400 công dân. Các nội dung chỉ tiêu được giao cũng đã cơ bản được hoàn thành.
Trong đó có nhiều chỉ tiêu vượt so với kế hoạch đề ra như tiếp nhận giải quyết hồ sơ qua dịch vụ công trực tuyến.
Các nội dung chỉ tiêu công tác trong cái kế hoạch cao điểm 90 ngày đêm thì cũng cơ bản đã hoàn thành.
Chỉ còn một số ít các cái chỉ tiêu mà chưa hoàn thành do có những cái khó khăn vướng mắc thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các đơn vị để phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong đợt cao điểm này.
Với quyết tâm chính trị cao nhất, Công an tỉnh Yên Bái cùng với lực lượng công an trong cả nước.
Sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đảm bảo hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu được giao, phục vụ triển khai hiệu quả quy định của Luật Cư trú năm 2020 và đề án 06 của Chính phủ.